Tại Hà Nội, Giải báo chí quốc gia năm 2018 đã khai mạc vòng chấm chung khảo để lựa chọn những tác phẩm báo chí dự thi xuất sắc nhất.
Kịp trao giải vào ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm nay, Hội đồng chung khảo sẽ làm việc trong 2 ngày để chấm giải.
Tham dự khai mạc có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Theo đánh giá của Hội đồng sơ khảo, các tác phẩm dự thi năm nay nhiều đề tài được đầu tư công phu bài bản với việc các tác phẩm nhiều kỳ, nhất là báo in chiếm tỷ lệ cao.
Đối với các báo điện tử, hình thức thể hiện mới được sử dụng ngày càng nhiều như long form, megastore.
Cùng với đó là sự tham gia tích cực của báo chí địa phương với chất lượng ngày một nâng lên, khoảng cách về chất lượng giữa đài địa phương và đài trung ương ngày càng được rút ngắn.
Nhiều đài địa phương có sự vượt trội.
Đây là năm có số lượng tác phẩm dự giải ở mức cao từ trước đến nay.
Năm nay thực hiện điều lệ giải sửa đổi năm 2018, lần đầu tiên hội đồng giải thành lập ban thẩm định để phản biện khách quan, độc lập các tác phẩm vào chung khảo.
Đây cũng là năm đầu tiên triển khai chấm online.